Chiều ngày 9 tháng 11 tại Cung Văn hóa Lao động Hữu nghị Việt Tiệp.
Thành phố Hải Phòng long trọng tổ chức Đại hội thi đua yêu nước lần thứ 9.
giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Tới dự có đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước.
Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương và 500 tập thể cá nhân.
Hộ gia đình tiêu biểu xuất sắc.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đề nghị thành phố Hải Phòng tiếp tục quán triệt sâu sắc.
Và vận dụng sáng tạo tư tưởng về thi đua yêu nước của Bác Hồ và chỉ thị của Bộ Chính trị.
Trong đó đội ngũ cán bộ đảng viên, nhất là cán bộ lãnh đạo, người đứng đầu.
Phải thật sự gương mẫu đi đầu trong các phong trào thi đua.
Tiếp tục đẩy mạnh 4 phong trào thi đua do Thủ tướng Chính phủ phát động.
Gắn với việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
và nghị quyết Trung ương 4 về xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Phó Chủ tịch nước nhấn mạnh, Hải Phòng cần quan tâm phát triển ba trụ cột đã xác định.
Là công nghiệp công nghệ cao, kinh tế biển, cảng biển và du lịch thương mại.
Quan tâm xóa hộ nghèo, cải thiện đời sống vật chất và tinh thần của nhân dân.
Phát triển y tế giáo dục chất lượng cao.
Nhân dịp này, Phó Chủ tịch nước đã trao tặng 200 suất học bổng trị giá 200 triệu đồng.
Cho các cháu học sinh của thành phố Hải Phòng.